Nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, đem lại quyền và lợi ích tốt nhất cho người bệnh.
Nhiều bệnh viện cơ sở đã thực hiện hiệu quả việc ứng dụng công nghệ thông tin trong khám chữa bệnh.
Thanh toán bảo hiểm y tế, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Cô Bùi Thị Đường phải theo dõi điều trị căn bệnh tiểu đường định kỳ hàng tháng từ 19 năm nay.
Trước kia mỗi lần đi khám, cô rất mệt mỏi khi phải chờ đợi do sức khỏe không đảm bảo.
Từ khi có thẻ quẹt bệnh nhân, một ứng dụng công nghệ mới được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình áp dụng với bệnh nhân mãn tính.
Cô chỉ cần đăng ký và hôm sau đến khám ngay, không mất công chờ đợi, hồ sơ bệnh án cũng được lưu sẵn trong máy tính.
Lưu vào máy thì bệnh nhân mà có cần tìm lại cái quá trình cái ngày so sánh cái khi mà có mới bệnh bị bệnh với lại sau khi bị bệnh hàng tháng ấy, thì là bác sĩ bệnh nhân mà cần đến thì bác sĩ mở máy ra thì sẽ thấy được cái kết quả của mình ngay, cho nên không có phải tìm.
Việc áp dụng công nghệ thông tin vào quản lý, điều trị khám chữa bệnh và thanh toán bảo hiểm y tế đã được tỉnh Ninh Bình triển khai từ năm 2006 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, sau đó nhân rộng.
Đến nay, toàn bộ cơ sở y tế ở 145 xã phường thành phố trên địa bàn tỉnh đều áp dụng phần mềm y tế cơ sở.
Theo đó, công nghệ thông tin sẽ được áp dụng tại tất cả các khâu từ đăng ký khám bệnh, kết quả xét nghiệm đến hồ sơ bệnh án của từng bệnh nhân.
Điều này giúp tránh sai sót trong khâu điều trị cũng như quản lý người bệnh. Chúng tôi có thể xem trên phần mềm quản lý, nhà quản lý tôi biết được là những.
Bệnh nhân là chi phí có đúng hay không đúng, thuốc sử dụng vậy hợp lý hay không hợp lý, vật tư tiêu hao có đúng định mức hay không định mức, việc cập nhật này, lưu trữ này và tra cứu thông tin về người bệnh, trong đó người bệnh bảo hiểm y tế rất là nhanh chóng, chính xác, đảm bảo làm sao thứ nhất là tiết kiệm chi phí, tránh được tiêu cực và thất thoát, đảm bảo công bằng, công khai, minh bạch. Bên cạnh đó, việc áp dụng công nghệ thông tin cũng sẽ giúp cho các nhà quản lý kiểm soát được chi tiết từng khâu đầu vào.
Cho đến khi thanh toán bảo hiểm y tế đều đầy đủ, minh bạch, giảm thiểu tối đa tình trạng lạm thu quỹ bảo hiểm y tế.
ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý khám chữa bệnh thanh toán bảo hiểm y tế tuyến cơ sở như thế này

Và dữ liệu thì kịp thời xuất ra được để cho việc thực hiện giám định điện tử một cách chuẩn mực. Ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý khám chữa bệnh, thanh toán bảo.

Y tế địa phương được nâng cao sẽ góp phần giảm thiểu quá tải cho bệnh viện tuyến trung ương.